Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Phú của tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam Nguyễn Hữu Đức.
Sinh năm 1990, trú tại thành phố Châu Đốc về hành vi trộm cắp tài sản.
Đức là đối tượng nghiện ma túy từng có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Theo kết quả điều tra khoảng h 30 phút ngày 20 tháng 1 năm 2000.
Sau khi sử dụng ma túy xong thì Bứt Đức mang theo dao lam.
Rồi thuê xe ôm trở đến thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang tìm tài sản lấy trộm.
Khi đến nhà bà Dương Thị Thử có tổ chức đám cưới, Đức phát hiện mọi người đến dự đám cưới đã đi ngủ.
Nhưng cửa nhà không đóng, Đức đột nhập vào trong nhà lấy trộm hai sợi dây chuyền vàng, bốn nhẫn vàng.
Hai điện thoại di động và trên 1,6 triệu đồng tiền mặt của các con bà Thử.
Tổng trị giá tài sản trên 65 triệu đồng.
Sau khi trộm được tài sản, Đức lên xe chạy ra đến đầu hẻm thì bị lực lượng công an thị trấn Long Bình.
Phối hợp với người dân địa phương chặn bắt.